Thưa quý vị, những ngày qua, tình hình mưa lũ nghiêm trọng đã và đang gây nhiều thiệt hại về người và tài sản tại các địa phương khu vực miền Trung.
Tính đến chiều tối ngày hôm qua 15 tháng 11, mưa lũ đã làm 2 người chết, 3 người mất tích tại Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Ngập lụt, sạt lở đất tại nhiều tỉnh thành phố thuộc khu vực Trung Bộ.
Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, mưa to đến rất to đã làm lũ trên các sông Hương, sông Bồ vượt mức báo động 3, gây ngập lụt nhiều khu vực.
Các tuyến đường lớn ở thành phố Huế bị ngập sâu, nhiều nơi ngập hơn 1 mét.
Đến thời điểm này, vẫn còn 8 huyện, thị xã, thành phố bị ngập từ 0,3 đến 1,5 mét.
Mưa lớn làm tê liệt tuyến đường sắt Bắc Nam tại nhiều đoạn.
Mưa lũ cũng làm 6 thôn bản bị chia cắt tại xã Trường Sơn, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Tại tỉnh Quảng Trị, hơn 1.300 ngôi nhà bị ngập, tập trung ở hai huyện Hải Lăng, Cam Lộ và thành phố Đông Hà.
Mưa cũng gây ngập lụt cục bộ một số khu vực và tuyến đường, ngầm tràn, làm chia cắt giao thông như ngầm tràn Ba Lòng, cầu tràn A Ngo, A Bung, ngầm tràn Tà Rụt, A Ngo, ngầm tràn A Rồng Trên, ngầm tràn A Đeng.
Hiện ba huyện Đắk Rông, Triệu Phong, Hải Lăng vẫn bị ngập từ 0,2 đến 1 mét.
Lũ trên các sông khu vực tỉnh Quảng Trị đang lên, tiềm ẩn nguy cơ ngập úng cục bộ vùng thấp trũng, ven sông suối.
Các ngầm tràn qua khe suối ở khu vực miền núi, ngập lụt vùng thấp trũng hạ lưu sông Bến Hải, sông Hiếu, sông Thạch Hãn và sông Âu Lâu.
Mưa to cùng với lượng nước đổ về từ thượng nguồn khiến vùng trũng thấp thành phố Hội An, Quảng Nam bị ngập sâu trong nước.
Tại tỉnh Khánh Hòa, mưa to và rông khiến tuyến đường quốc lộ 1 đi qua địa bàn thành phố Cam Ranh bị ngập sâu từ 0,5 đến 0,8 mét.
Tại Quảng Ngãi, trên tuyến tỉnh lộ DT 626 từ thị trấn Di Lăng, huyện Sơn Hà đi xã Hương Trà, huyện Trà Bồng đã có 7 điểm sạt lở núi, ta luy, đất đá vùi lấp mặt đường.
Mưa lớn là 1.500 mét khối đất đá từ trên đồi cao tràn xuống lòng đường, chia cắt tuyến đường này, khiến người dân và các phương tiện không thể lưu thông qua khu vực.
Cho đến sáng nay 16 tháng 11, nước sông Hương Thừa Thiên Huế đang rút sau khi đạt đỉnh 4,33 mét.
Tuy nhiên, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế khuyến cáo người dân chưa nên hạ đồ đạc xuống vì nguy cơ tái ngập có thể xảy ra.
Vâng thưa quý vị, trong sáng ngày hôm nay trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế đã ngớt mưa, trời đã hửng nắng.
Và tại trung tâm thành phố Huế thì nước đã rút dần, chỉ còn tình trạng ngập lụt tại một số tuyến đường.
Người dân thì cũng đã bắt đầu dọn dẹp nhà cửa và đẩy bùn đất ra ngoài.
Tương tự tại hạ nguồn sông Bồ ở các xã vùng trũng huyện Quảng Điền.
Nước lũ thì cũng đang bắt đầu rút dần, tuy nhiên vẫn còn tình trạng ngập lụt ở 11 xã thị trấn.
Trên quốc lộ 1A vẫn còn ngập đoạn qua thành phố Huế, huyện Phú Lộc, nhưng phương tiện có thể lưu thông.
Bến xe trung tâm thành phố trong ngày hôm nay thì cũng đã hoạt động bình thường trở lại.
Trước diễn biến phức tạp của tình hình thời tiết, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Khuyến cáo người dân không nên sớm hạ đồ đạc xuống thấp.
Vì trong ngày hôm nay và ngày mai 17 tháng 11, mực nước sông Hương có thể dâng cao do trên địa bàn vẫn còn mưa lớn.
Học sinh trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế tiếp tục được nghỉ học trong ngày hôm nay đến khi có thông báo mới.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an huyện Krông Bông, tỉnh Đắk Lắk cho biết là đang tổ chức lực lượng vào hiện trường cây ngã đổ.
Đè lên 3 người tử vong, một người bị thương, thuộc khu vực rừng ở xã Giang Mao để khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân.
Theo thông tin ban đầu, ngày 14 tháng 11, có 10 người ở thôn Ea Ba, xã Cư Pui, huyện Krông Bông đi vào rừng sâu.
Thuộc địa phận xã Mang Nhang, huyện Crong Bông để tìm lan và hái nấm.
Cho đến khoảng 11 giờ ngày 15 tháng 11, xuất hiện mưa to và gió lớn nên 10 người này đã dựng hai lán trại trong rừng để trú mưa.
Tuy nhiên một lúc sau bất ngờ một cây gỗ lớn gần đó đã đổ xuống hai lán trại này.
Hậu quả làm ông Giàng Xéo Chính, chị Vàng Thị Mai và Mua Thị Mo tử vong ngay tại chỗ.
Bà Sùng Thị Dế là vợ của ông Trình bị thương.
Sau khi sự việc xảy ra, những người may mắn sống sót đã chạy về báo cho người thân và chính quyền địa phương tới hiện trường ứng cứu.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Nghi phạm cướp ngân hàng nông nghiệp và phát triển nông thôn Agribank Cửa Lò đã bị công an Nghệ An bắt giữ khi đang bỏ trốn tại tỉnh Hà Tĩnh.
Đối tượng gây án là Nguyễn Tuấn Anh, sinh năm 1995, trú tại thành phố Vinh, Nghệ An.
Lực lượng chức năng thu giữ một xe máy, một con dao, một điện thoại di động, một áo khoác.
Tại cơ quan công an, đối tượng thừa nhận vào chiều ngày 14 tháng 11 đã xông vào ngân hàng Agribank, thị xã Cửa Lò, dùng dao khống chế.
Uy hiếp nhân viên, mục đích là cướp tài sản để lấy tiền trả nợ. Khi bị mọi người phát hiện, đối tượng hoảng sợ bỏ chạy.
Thành lập công ty rồi làm ăn thua lỗ, hai vợ chồng Nông Văn Âu và Nguyễn Thị Vinh đã lấy danh nghĩa công ty để huy động.
Rồi chiếm đoạt vốn của nhiều người dân trên địa bàn tỉnh Cao Bằng.
Cả hai đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng khởi tố, bắt tạm giam.
Từ năm 2019 đến năm 2022, Âu và Vinh lấy danh nghĩa chủ tịch và phó chủ tịch hội đồng quản trị công ty Lâm Đại Phúc.
Để vẽ ra các dự án không có thật, thu hút được gần 300 tỷ đồng tiền vốn đầu tư của nhiều người.
Chiếm đoạt số tiền trên 155 tỷ đồng rồi bỏ trốn khỏi địa phương.
Cả hai bị bắt giữ tại một khách sạn trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Khám xét nơi ở và nơi làm việc của Âu và Vinh, cơ quan công an thu giữ nhiều tài liệu có liên quan.
Cũng với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, Phạm Hoàng Oanh trú tại thành phố Long Xuyên.
Vừa bị công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang khởi tố, bắt tạm giam.
Theo kết quả điều tra vào cuối năm 2022, công ty cổ phần Tổng công ty Toàn Mỹ chi nhánh An Giang.
Phát hiện một cửa hàng ở xã Hòa Bình, huyện Chợ Mới.
Đang nợ đơn hàng với số tiền là hơn.
trợ mới đã nợ đơn hàng với số tiền là hơn một trăm hai mươi hai triệu đồng chưa thanh toán nên tiến hành liên hệ
Tuy nhiên, qua làm việc thì chủ cửa hàng cho biết không đặt các đơn hàng trên.
Làm việc với Hoàng Anh là nhân viên bán hàng của công ty.
Thì đối tượng thừa nhận đã mạo danh khách hàng sử dụng mã cốt để đặt hàng rồi bán lấy tiền tiêu xài.
Thực hiện tăng cường rà soát, kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Nhất là từ những thông tin do người dân phản ánh, vào ngày hôm qua 15 tháng 11.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Phú Thọ đã triệu tập lái xe điều khiển phương tiện đi ngược chiều để xử lý.
Theo đó, qua phát hiện trên trang fanpage tin nóng Phú Thọ 24/7.
Đăng tải clip ô tô đầu kéo kéo theo semi remote có hành vi đi ngược chiều.
Tại km 82 100 quốc lộ 2 thuộc xã Phú Hộ, thị xã Phú Thọ, gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông.
Mặc dù biển số của chiếc xe bị mờ, hình ảnh trên mạng không rõ nét.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh đã phối hợp với công an các huyện, thành thị trên địa bàn.
Tiến hành ra soát, từ đó xác định chiếc xe có biển kiểm soát 19H 00872 kéo theo semi remote.
Chủ phương tiện là công ty cổ phần bê tông thương phẩm Sông Lô.
Người điều khiển chiếc xe là Nguyễn Thanh Bình, trú tại huyện Phù Ninh.
Tại cơ quan công an, lái xe Nguyễn Thanh Bình đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Công an tỉnh đang tiếp tục xác minh làm rõ thêm các hành vi vi phạm để xử lý theo quy định của pháp luật. Quý vị và các bạn vừa theo dõi những tin tức đáng chú ý có trong bản tin 113 online. Những tin tức an ninh trật tự mới nhất cũng như những cập nhật về tình hình mưa lũ sẽ được chúng tôi tiếp tục chuyển đến quý vị và các bạn trong bản tin 113 online cập nhật vào lúc 15 giờ chiều nay. Còn chương trình An ninh toàn cảnh ngay bây giờ sẽ được tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác. Trước tình hình
Tại khu vực Trung Bộ có nhiều diễn biến phức tạp, thực hiện công điện số 1095 của Thủ tướng Chính phủ về việc tập trung ứng phó khắc phục hậu quả mưa lũ tại khu vực Trung Bộ.
Lãnh đạo Bộ Công an vừa có công điện yêu cầu thủ trưởng công an các đơn vị địa phương chỉ đạo triển khai thực hiện một số nhiệm vụ trọng tâm sau đây.
Cụ thể, nắm chắc tình hình mưa lũ, đảm bảo tốt công tác an ninh trật tự tại cơ sở, không để bị động bất ngờ.
Hướng dẫn phân luồng, cắm biển cảnh báo, phối hợp khắc phục sự cố, đảm bảo giao thông thông suốt an toàn cho người và phương tiện.
Nhất là trên các trục giao thông chính, tại các ngầm tràn, khu vực ngập sâu, nước chảy xiết, khu vực đã xảy ra sạt lở.
Hoặc có nguy cơ xảy ra sạt lở.
Kiểm soát chặt chẽ, kiên quyết không cho người và phương tiện qua lại nếu không đảm bảo an toàn.
Không để xảy ra thiệt hại đáng tiếc về người do bất cẩn, chủ quan.
Bố trí lực lượng, phương tiện tại các khu vực trọng điểm để kịp thời tổ chức cứu hộ cứu nạn khi có tình huống xảy ra.
Thực hiện tốt công tác bốn tại chỗ, chủ động các phương án phòng chống thiên tai, đảm bảo an toàn về tính mạng.
Sức khỏe cho các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ và an toàn trụ sở, tài liệu, trang thiết bị làm việc.
Các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân.
Chuẩn bị sẵn sàng lương thực, thực phẩm, các trang thiết bị, phương tiện đặc trủng.
Chuyên dùng phục vụ công tác phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Chủ động phối hợp với các lực lượng chức năng trên địa bàn, ra soát, kịp thời phát hiện, sơ tán.
Di rời ngay người phương tiện ở những khu vực nguy hiểm, đặc biệt là tại khu vực bị ngập sâu, ven sông suối.
Khu vực có nguy cơ xảy ra sạt lở, lũ quét.
Hỗ trợ chỗ ở tạm, lương thực, nhu yếu phẩm cho người dân phải sơ tán, đảm bảo ổn định đời sống cho người dân.
Khắc phục nhanh hậu quả thiên tai, vệ sinh môi trường, khôi phục các hoạt động sản xuất, sinh hoạt của nhân dân.
Ngay sau khi lũ rút, phối hợp triển khai các biện pháp công tác đảm bảo an toàn hồ đập, thủy điện, công trình có dự án trọng điểm.
Quan trọng liên quan an ninh quốc gia, nhất là các công trình có khả năng tác động ảnh hưởng lớn khi xảy ra sự cố.
Kịp thời bổ sung các phương án ứng phó trong tình huống khẩn cấp, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Trong sáng nay, nước sông Hương ở Thừa Thiên Huế đang rút sau khi đạt đỉnh.
Tuy nhiên, cơ quan chức năng khuyến cáo người dân không được chủ quan vì nguy cơ tái ngập có thể xảy ra.
Ghi nhận sáng nay tại hạ nguồn sông Bồ, ở các xã vùng trũng huyện Quảng Điền, nước lũ cũng đang bắt đầu rút dần.
Tuy nhiên vẫn còn tình trạng ngập lụt ở 11 xã thị trấn.
Trên tuyến quốc lộ 1A vẫn còn ngập qua đoạn thành phố Huế, huyện Phú Lộc nhưng có thể lưu thông.
Bến xe trung tâm thành phố cũng đã hoạt động trở lại.
Trước diễn biến phức tạp của thời tiết, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Khuyến cáo người dân không nên hạ đồ đạc xuống vì mực nước có thể lên lại trong ngày hôm nay đến ngày mai.
Vì mưa to đến rất to được dự báo vẫn tiếp diễn.
Trong khi đó, rạng sáng nay, tại đèo Violac, tuyến quốc lộ 24 từ Quảng Ngãi đi Kon Tum.
Đoạn qua xã Ba Tiêu, huyện Ba Tơ của tỉnh Quảng Ngãi đã xảy ra sạt lở núi nghiêm trọng.
Đất đá sạt lở đã vùi lấp mặt đường quốc lộ 24 ở hai vị trí km 63 350 và km 64.
4 400 khiến nhiều phương tiện ô tô bị kẹt lại, không thể lưu thông.
Chính quyền địa phương đã tổ chức chốt chặn không cho người và phương tiện qua khu vực sạt lở.
Trong khi Sở Giao thông Vận tải tỉnh Quảng Ngãi đang khẩn trương huy động phương tiện.
Tiếp cận điểm sạt lở để sớm thông tuyến.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự.
Mở rộng điều tra vụ án tại trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6001S tại phường An Bình, thành phố Biên Hòa.
Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh đã khởi tố thêm hai người có liên quan.
Và khám xét kiểm tra tại trung tâm này.
Cụ thể, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Đối với Nguyễn Sơn Hải, Phó Giám đốc Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới Đồng Nai 60.
Và Bùi Trọng Tường, đăng kiểm viên Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Đồng Nai 6001S.
Để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Cơ quan công an cũng khởi tố thêm một bị can khác, tuy nhiên cho tại ngoại để tiếp tục điều tra.
Vào tháng 5 năm 2023, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Lệnh tạm giam đối với ông Dương Việt Hồng, giám đốc của ba trung tâm đăng kiểm xe cơ giới.
S ở thành phố Biên Hòa, 6002S ở thành phố Long Khánh, 6003S ở huyện Định Quán.
Để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
phòng cảnh sát đồng nai
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng cho biết vừa phối hợp với Công an tỉnh Quảng Trị.
Và các đơn vị nghiệp vụ của công an thành phố triệt phá chuyên án mua bán trái phép chất ma túy số lượng lớn từ Lào về Đà Nẵng.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Văn Cường, trú tại tỉnh Quảng Nam, là người trực tiếp vận chuyển ma túy về Đà Nẵng.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình, lực lượng công an nghi vấn một nhóm đối tượng có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Từ Lào về Đà Nẵng tiêu thụ dưới nhiều hình thức khác nhau nên lập án đấu tranh.
Đến chiều ngày 15 tháng 11, tại khu vực gần bến xe trung tâm thành phố, các trinh sát đã ập vào bắt quả tang đối tượng Cường và hai lốc máy.
Bên trong có khoảng 2 viên thuốc lắc, 1 kg ma túy đá và ketamin cùng một gói heroin.
Tại cơ quan công an, Cường khai nhận vừa vận chuyển thuê số ma túy nói trên về Đà Nẵng cho một người đàn ông Viêng Chăn ở Lào với tiền công là 5 triệu đồng.
Trước đó đối tượng cũng đã thực hiện vận chuyển chót lọt một vụ.
Hiện công an thành phố Đà Nẵng đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Điều khiển xe máy trong tình trạng vi phạm nồng độ cồn vượt kịch khung, không hợp tác mà còn lớn tiếng đạp ngã xe mô tô đặc chủng của lực lượng cảnh sát giao thông.
Ngày hôm nay, Công an quận 5 thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Nguyễn Thanh Cường trú tại quận 4 thành phố Hồ Chí Minh để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Tối ngày 8 tháng 11.
Ông Cường điều khiển xe máy chở theo một người khác lưu thông trên đường An Dương Vương, quận 5.
Phát hiện cả hai có dấu hiệu say xỉn, tổ công tác của đội cảnh sát giao thông Chợ Lớn.
Phòng cảnh sát giao thông công an tp Hcm đã yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Tuy nhiên ông Cường không hợp tác, nói lớn tiếng, rượt đánh một chiến sĩ cảnh sát giao thông và dùng chân đạp ngã mô tô đặc chủng.
Nhận được tin báo, công an phường 8 đã có mặt phối hợp đưa ông Cường về trụ sở làm việc.
Tiến hành đo nồng độ cồn đối với ông Cường cho kết quả vi phạm ở mức 0,711 mg trên một lít khí thở.
Hiện vụ việc đang được công an điều tra xử lý.
Thực hiện cao điểm phòng chống tội phạm tín dụng đen ngày hôm nay.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Dương cho biết đã khởi tố bị can và bắt tạm giam 2 tháng.
Đối với Trần Đức Hữu, quê ở Hải Phòng và Nguyễn Thị Thắm, trú tại tỉnh Bình Dương.
Theo điều.
Cha Hữu kinh doanh quán nhậu trên địa bàn thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Thông qua các mối quan hệ, Hữu và Thắng cho những người đang có nhu cầu vay tiền.
Với hình thức vay trả góp và vay trả lãi theo ngày.
Qua xác minh thu thập tài liệu chứng cứ.
Cơ quan điều tra xác định hai đối tượng đã cho nhiều người vay tiền với lãi suất từ 28 đến 475% một năm.
Thu lợi bất chính trên 100 triệu đồng.
Làm việc với cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.